thực sự là ăn tết một cách đúng nghĩa nhất tốt cho sức khỏe tốt cho bản thân và gia đình

Để có cái Tết vui tươi đầm ấm, sum họp, mọi người cần bảo quản thực phẩm đúng cách.
Chọn lựa thực phẩm tươi ngon ở những nơi uy tín có nguồn gốc xuất xứ và đảm bảo an toàn.
Trong trường hợp bị ngộ độc thực phẩm, cần phát hiện sớm và nhanh chóng đến cơ sở y tế gần nhất.
Để tránh hậu quả đáng tiếc xảy ra.
Và để hiểu rõ hơn về ảnh hưởng cũng như là hệ lụy của ngộ độc thực phẩm.
Và các biện pháp phòng ngừa và điều trị đúng cách.
Xin mời quý vị và các bạn theo dõi cuộc trao đổi với bác sĩ Đinh Tấn Phương.
Trưởng khoa cấp cứu Bệnh viện Nhi đồng 1 Thành phố Hồ Chí Minh.
Thưa bác sĩ, vào dịp Tết thì người dân thường có thói quen là làm thức ăn sẵn để lưu trữ.
Vậy thì có nên cho trẻ sử dụng loại thức ăn này hay không?
Và bác sĩ cho lời khuyên về việc là sử dụng thức ăn cũng như bảo quản thức ăn.
Để tránh ngộ độc thực phẩm trong những ngày Tết.
Nếu mà được tốt nhất thì chúng ta nên thức ăn khi mà chế biến chúng ta phải sử dụng ngay.
Đó là điều tốt nhất.
Còn nếu mà mình phải trữ lại thì cái vấn đề trữ thì một số thức ăn.
Tùy theo loại thức ăn mà chúng ta có.
Cái nhiệt độ mà để trữ nó khác.
Chúng ta để ở ngoài như thế nào, thời gian bao lâu khác.
Và để tủ lạnh, những loại thức ăn nào để tủ lạnh ngăn mát.
Những ngăn đông và mỗi loại thức ăn nó có cách bảo quản riêng.
Và chúng ta phải biết được cái cách bảo quản từng loại thức ăn.
Và cái thời gian bảo quản là bao lâu.
Nếu mà chúng ta không tuân thủ theo cái sự bảo quản.
Mà mình từng loại thức ăn người ta yêu cầu.
Thì khi mình sử dụng lại.
Thì thứ nhất là cái loại thức ăn đó nó có thể bị biến chất.
Và trở thành những chất độc gây cho đứa trẻ nó bị ngộ độc thức ăn.
Thứ hai nữa là cái thức ăn nó có thể bị nhiễm khuẩn.
Vi khuẩn phát triển và có thể gây ra một cái ngộ độc thức ăn do vi khuẩn.
Và những cái điều đó là những cái điều mà chúng ta rất là cẩn thận.
Trong những ngày Tết mà chúng ta giữ lưu trữ thức ăn.
Do đó chúng ta phải lưu trụ cho đúng cách.
Và đối với nhiệt độ, phải nhiệt độ như thế nào thì phải đảm bảo.
Thì hạn chế tối đa, nếu tốt nhất là lời khuyên.
Vẫn là ăn thức ăn sau khi chế biến ngay.
Và còn nếu có lưu trữ thì chúng ta phải lưu trữ cho đúng.
Đa số mà thức ăn mà lưu trữ thì tốt nhất.
Những loại thức ăn chúng ta lưu trữ trong ngăn đá.
Nhiệt độ càng lạnh càng tốt.
Và khi lưu trữ như vậy.

Mà chúng ta dự trù là cho ăn nhiều ngày.
Và loại thức ăn phải đảm bảo lưu trữ trong ngăn đá được bao thời gian bao lâu.
Và khi lưu trữ như vậy.
Chúng ta làm sao?
Chúng ta phải cắt nhỏ.
Cái loại thức ăn lưu trữ đó trước.
Để một ngày chúng ta lấy một phần nó ra.
Chứ không phải nào mà chúng ta bê.
Quý một cái phần lớn ra chúng ta xả đông.
Sau đó chúng ta ăn một phần nhỏ.
Sau đó chúng ta lại bỏ vào mặt nạ lại.
Thì cái điều đó là cái điều rất.
Rất là không tốt.
Vì khi mà thức ăn mà đã đông lạnh mà chúng ta xả đông.
Chúng ta phải dùng ngay.
Nếu chúng ta không dùng ngay.
Thì chúng ta lại sử dụng lại, bỏ vô ngăn đá lại.
Thì cái thức ăn sẽ bị biến chất rất là nhiều.
Vì những tế bào nó sẽ vỡ ra.
Tế bào nó sẽ vỡ ra.
Nó sẽ biến chất.
Và một trong những số những biến chất như vậy.
Thì rất dễ.
Gây ra cái.
Sự gọi là sự biến thể của cái loại thức ăn đó.
Và có thể có gây có hại cho trẻ.
Bên cạnh việc ngộ độc thực phẩm.
Thì ngộ độc rượu bia.
Cũng là những bệnh thường gặp.
Vào những dịp lễ Tết.
Vậy thì bác sĩ có thể cho lời khuyên.
Để phòng tránh việc ngộ độc rượu bia như thế nào?
Tất cả các dịp lễ.
Hoặc là tiệc hoặc là Tết gì đó.
Thì phong tục của mình là.
Thường hay là uống rượu hoặc bia.
Trẻ em thì sử dụng thì.
Hoặc có thì cũng không có nhiều.
Nếu mà có như vậy.
Thì để tránh trường hợp ngộ độc rượu hoặc bia.
Thì cái điều.
Tốt nhất là đừng nên uống.
Còn nếu có uống thì uống với mức độ vừa phải thôi.
Vì đó không phải là một cái.
Thực phẩm phải là tốt.
Nếu chúng ta sử dụng nhiều.
Đừng nói chi vấn đề.
Thứ nhất, khi mà uống rượu hoặc bia.
Nó có hai chuyện.
Một cái chuyện mà tụi tôi rất lo.
Đó là cái gì?
Là chuyện ngộ độc.
Mà ngộ độc là do cái rượu nó điều chế.
Nó không đúng cách.
Và xảy sinh ra những cái chất độc.
Ở trong đủ.
Đặc biệt, thí dụ.
Cái rượu thông thường chúng ta thường này là ethanol.
Nhưng nếu mà quá trình điều chế.
Hoặc là như thế nào đó không đúng cách.
Thì nó sản sinh ra khai ethanol.
Mà là methanol.
Thì chúng ta biết.
Cái methanol thì nó phải nó rất độc.
Rất độc cho hệ thống thần kinh.
Rất độc cho hệ thống tim mạch và hô hấp.
Khi có như vậy.
Thì nguy hiểm đến tính mạng.
Thì rất dễ xảy ra.
Nếu chúng ta bị ngộ độc cái rượu mà điều chế không đúng.
Đó là ngộ độc methanol.
Còn đối với.
Nếu mà chúng ta uống rượu mà cho đúng.
Đúng rượu, đúng chất lượng.
Thì nếu chúng ta uống quá nhiều.
Thì chúng ta phải nói biết là.
Chúng ta cũng phải bị ngộ độc.
Ngộ độc là do cái lượng nó quá nhiều.
Thì bệnh nhân có thể có triệu chứng của thần kinh.
Bệnh nhân có thể có triệu chứng thần kinh.
Có thể có cơn ngưng thở.
Thì phải nói là.
Chúng ta dầu cho.
Cho vui cỡ nào đi chăng nữa.
Thì tốt nhất.
Khi sử dụng rượu bia như thế nào đó.
Thì chúng ta hạn chế được.
Nhiều chừng nào tốt chừng nấy.
Để tránh những trường hợp chúng ta.
Ngộ độc do quá liều.
Hoặc là ngộ độc do chúng ta uống nhầm.
Cái rượu hoặc bia kém chất lượng.
Cảm ơn bác sĩ đã dành thời gian cho cuộc trao đổi ngày hôm nay.